Kính chào quý vị và các bạn, mời quý vị và các bạn theo dõi một số tin tức đáng chú ý cho đến thời điểm này.
Vào trưa nay tại khu du lịch làng Cù Lần ở huyện Lạc Dương, tỉnh Lâm Đồng đã xảy ra sự cố xe chở khách du lịch bị nước cuốn trôi.
Theo thông tin mới nhất thì cả 4 du khách nước ngoài đều đã tử vong.
Cụ thể là vào trưa nay, một trận lũ bất ngờ đổ dồn về con suối thuộc địa phận khu du lịch làng Cù Lần, huyện Lạc Dương, tỉnh Lâm Đồng.
Và lúc này có một chiếc xe jeep đang chở khách đi tham quan nội khu gần con suối.
Chiếc xe đã bị lật úp khiến 4 du khách bị cuốn ra xa. Sau một thời gian tìm kiếm thì nhân viên khu du lịch và người dân đã tìm thấy tài xế và 4 du khách.
Trong đó ba du khách đã tử vong và đến chiều nay tìm thấy thi thể.
Du khách còn lại được cấp cứu tại bệnh viện nhưng cũng đã tử vong sau đó, còn tài xế bị thương tích nhẹ.
Các lực lượng chức năng của công an tỉnh Kon Tum đang tiến hành điều tra nguyên nhân một người đàn ông tử vong trôi trên sông Đắk Bla.
Vào chiều ngày 24 tháng 10, tại khu vực ven sông Đắk Bla gần đập tràn thuộc phường Quang Trung, thành phố Con Tum.
Người dân địa phương phát hiện thi thể một nam giới.
Chưa rõ danh tính, tử vong trong tư thế nằm ngửa, đang trong thời gian phân hủy nên báo cơ quan chức năng.
Ngay sau đó, các lực lượng chức năng đã có mặt để bảo vệ hiện trường, khám nghiệm tử thi và điều tra làm rõ nguyên nhân tử vong.
Tiếp tục phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại Bệnh viện Sản Nhi Quảng Ninh.
Công ty Cổ phần Tiến bộ Quốc tế AIC của bà Nguyễn Thị Thanh Nhàn và các đơn vị có liên quan.
Kết thúc phần xét hỏi, vào ngày hôm nay, Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Quảng Ninh đã luận tội và đề nghị mức án đối với 16 bị cáo.
Cựu Chủ tịch AIC Nguyễn Thị Thanh Nhàn là chủ mưu cầm đầu chỉ đạo các bị cáo khác thông thầu ở Bệnh viện Sản Nhi Quảng Ninh.
Do đó có đủ căn cứ đề nghị mức án từ 10 đến 11 năm tù về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Các bị cáo có vai trò chính giúp sức cho Nhàn là Nguyễn Hồng Sơn, cựu phó tổng giám đốc công ty AIC hiện đang bỏ trốn.
Bị đề nghị từ 7 đến 8 năm tù. Trương Thị Xuân Loan, cựu trưởng ban quản lý dự án 3 của công ty AIC hiện cũng đang bỏ trốn.
Bị đề nghị từ 5 đến 6 năm tù. Các bị cáo khác trong nhóm giúp sức bị đề nghị án cao nhất là từ 2 đến 3 năm tù, thấp nhất là từ 24 đến 30 tháng tù treo.
Mong muốn có nhiều lượt tương tác trên mạng xã hội, nhóm thanh niên đã giản dựng quay video bốc đầu xe trên quốc lộ, đăng lên mạng xã hội để câu like.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Châu Thành, tỉnh Tiền Giang vừa bắt giữ người.
Trong trường hợp khẩn cấp đối với ba đối tượng gồm Đoàn Trần Thế Hào, Phạm Duy Tân và Huỳnh Trần Tấn Huy về hành vi gây rối trật tự công cộng.
Tại cơ quan công an, ba đối tượng khai nhận đoạn clip được thực hiện vào lúc 18 h ngày 21 tháng 9.
Trong clip thì Hào điều khiển xe máy chở Tân và chạy một bánh với tốc độ cao trên quốc lộ 1. Huy là người quay clip.
Sau khi quay xong, các đối tượng biên tập lại và đăng tải lên mạng xã hội thông qua trang Facebook của Huy.
Với khoảng 32 lượt người theo dõi, gây bức xúc trong dư luận.
Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 3 vừa phát hiện và bắt giữ tàu TG 90297 TS.
Chở khoảng 80 lít dầu đeo không có giấy tờ hợp pháp cùng bốn thuyền viên.
Vào khoảng 5 giờ sáng ngày 23 tháng 10, trên khu vực biển cách Côn Đảo khoảng 120 hải lý về phía đông.
Bộ Tư lệnh Cảnh sát Biển 3 phát hiện tàu TG 90297 TS có dấu hiệu vi phạm.
Thời điểm kiểm tra trên tàu có 4 thuyền viên.
Do ông Nguyễn Văn Bường làm thuyền trưởng, tàu đang vận chuyển khoảng 80 lít dầu đeo.
Tuy nhiên, ông Bường đã không xuất trình được chứng từ chứng minh tính hợp pháp của hàng hóa.